Đã đến lúc thì cần phải tách cái luật giao thông đường bộ thành hai luật, luật đường bộ và cái luật trật tự an toàn giao thông đường bộ là một sự là rất cần thiết trong cái bối cảnh hiện nay. Vâng ạ, đối với luật giao thông đường bộ năm 2008 thì ông có thể cho biết là hiện nay thì đã có những cái vấn đề như thế nào, những bất cập mà chưa phù hợp với thực tiễn hiện nay ạ?
Cái luật giao thông đường bộ thì năm 2008 ấy, so với luật trước đó cũng đã có tiến bộ.
Nhưng hiện nay nó bất cập ở mấy điểm sau đây.
Thứ nhất là chưa xác định rõ hay là chưa quy định rõ cái trách nhiệm về bảo đảm cái trật tự an toàn đường bộ là thuộc về cơ quan nào.
Và chúng ta cũng về mặt lý luận là cũng chưa xác định rõ được là cái bảo đảm cái trật tự an toàn giao thông đường bộ là thuộc cái nội dung nào.
Nhưng đến hôm nay chúng ta nhận thức được là cái nội dung về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ là một nội dung của cái trật tự bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tôi cho đây là một cái nhận thức mà mới cho đầy đủ.
Đấy là cái gốc vấn đề.
Cái lý do thứ hai.
Luật 2008 ấy, thì quy định những vấn đề về trật tự an toàn giao thông đường bộ chưa thật cụ thể, chưa thật rõ.
Bởi vì như tôi nói ban đầu, cái luật này nó bao hàm một cái nội dung, cái phạm vi điều chỉnh nó quá lớn.
Nên cần thiết phải điều chỉnh ra thì cái luật 208 ấy, thì cái chưa có điều kiện để xác định rõ là cái đối tượng điều chỉnh của chúng ta trong luật ấy, là đi sâu vào vấn đề trật tự an toàn xã hội.
Thì luật 2008 là bất cập, chưa đề cập rõ.
Và thêm vào đấy nữa thì luật đấy thì để giao cho Bộ Giao thông Vận tải là quản lý về vấn đề đào tạo, sát hạch rồi cấp phép lái xe.
Cũng như một số vấn đề khác thì cũng chưa là rõ.
Vâng ạ, đúng như ông vừa chia sẻ, vấn đề quản lý nhà nước về đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe cũng chính là một trong những vấn đề mà hiện nay thì luật trật tự an toàn giao thông đường bộ cũng đang đưa ra để sửa đổi.
Và hiện nay thì cũng có rất nhiều ý kiến liên quan đến việc là sẽ chuyển cái chức năng quản lý nhà nước về đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe từ Bộ Giao thông Vận tải sang cho Bộ Công an.
Về cá nhân ông ạ, ông có đánh giá như thế nào về điểm đổi mới này?
Tôi cho rằng cái việc mà đề nghị chuyển cái đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an là hoàn toàn khách quan.
Đảng ta ngày càng nhận thức rõ hơn về vấn đề tức là.
Sắp xếp tổ chức bộ máy cho tinh gọn và xác định rõ chức năng nhiệm vụ của các từng bộ ngành cơ quan đơn vị.
Cụ thể là cái nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 về vấn đề sắp xếp đổi mới hệ thống trị theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả đã đưa ra một quan điểm.
Trong đó có xác định là một là việc chỉ giao cho, tức là một cơ quan có thể làm nhiều việc.
Nhưng mà một việc chỉ giao cho một cơ quan chủ trì và chịu trách nhiệm chính.
Thì vấn đề đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Thì chúng ta để giao cho Bộ Giao thông Vận tải.
Còn vấn đề xử lý các cái vi phạm hành chính về vấn đề giao thông đường bộ thì lại giao cho Bộ Công an.
Như vậy là chỉ một vấn đề là một việc thôi, là bảo đảm cái trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Chúng ta lại chia thành hai cơ quan quản lý.
Vấn đề thực tiễn thì chúng ta thấy rằng là từ khi mà Bộ Giao thông Vận tải.
Quản lý cái đào tạo, cái sát hạch cấp giấy phép lái xe thì phải nói là Bộ Giao thông cũng làm được nhiều việc.
Chứ không phải là không làm được.
Họ cũng làm được nhiều việc.
Chúng ta thấy rằng tức là cũng là thành lập các cái trung tâm đào tạo, rồi cũng tổ chức sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Về cơ bản là tốt.
Chúng ta cũng phải đánh giá khách quan là như vậy.
Nhưng bên cạnh cái ưu điểm thì chúng ta thấy rằng là một vấn đề thực tiễn.
Cần phải suy ngẫm vì sao.
Vì sao? Tức là cái tai nạn giao thông mà vẫn còn nghiêm trọng.
Thì qua điều tra dư luận xã hội thì thấy rằng tức là cái 90% các vụ tai nạn giao thông là do người điều khiển giao thông.
Còn 10% là do đường xá và do phương tiện.
Thì 90% do người điều khiển giao thông.
Thì nó có nhiều cái hành vi dẫn đến vi phạm.
Giao thông đường bộ vì sao?
Thì một trong những nguyên nhân là cái vấn đề đào tạo, vấn đề sát hạch, vấn đề cấp giấy phép lái xe đường bộ nó có vấn đề.
Vậy thì ông có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ.
Hiện nay thì ông đánh giá rằng là Bộ Công an đang có những điều kiện thuận lợi như thế nào để giúp cho cái việc quản lý nhà nước trong an ninh trật tự cũng như là trong lĩnh vực giao thông đường bộ có thể đảm bảo một cách chặt chẽ và thống nhất ạ?
Bộ Công an hiện nay rất có nhiều lợi thế.
Cái thứ nhất là.
Được tức là Đảng, Nhà nước giao cho cái nhiệm vụ tức là bảo đảm cái trật tự an toàn xã hội.
Đấy là cái gốc của vấn đề.
Cái thứ hai, về xét về thực chất thì công an của chúng ta ngày càng là đúng là một lực lượng công an như văn kiện Đảng nói.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại, và phấn đấu đến 2030 thì là hiện đại.
Thì đấy là.
Một cái phương hướng phát triển của cái lực lượng công an trong năm vừa qua càng ngày càng tiến tới hiện đại, đấy là cái lợi thế. Và trong thời buổi mà cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì công an tức là đang được nhà nước giao cho nhiều việc làm, ví dụ như là cái đổi cái chứng minh thư thành cái căn cước công dân có gắn chip và tích liệu được nhiều số liệu.
Mà vấn đề đào tạo, mà sát hạch cấp giấy phép lái xe mà được kết nối với vấn đề xử lý vi phạm giao thông thì nó rất thuận tiện trong cái bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư hiện nay.
Một điểm nữa, cái lợi thế của lực lượng công an ấy, như tôi nói là mới nhất là được Đảng Nhà nước đồng ý là đưa công an chính quy về với cấp xã.
Như vậy là lực lượng công an của chúng ta bố trí cả bốn cấp.
Cấp trung ương, cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã.
Một cái lực lượng mà có mặt ở bốn cấp.
Thế thì vấn đề là có đủ điều kiện để mà quản lý cái trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Như vậy là so với Bộ Giao thông Vận tải thì Bộ Công an có cái lợi thế hơn trong vấn đề quản lý cái trật tự an toàn giao thông.
Có nghĩa là chúng ta thấy rằng là từ góc độ lý luận và góc độ thực tiễn.
Thì việc ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ là phù hợp.
Và việc chuyển giao chức năng quản lý nhà nước về đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe sang cho Bộ Công an.
Thì sẽ đảm bảo cho việc quản lý nhà nước sẽ được thống nhất và chặt chẽ hơn, đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Thông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.